Chương trình xây dựng nông thôn mới đã từng bước hoàn thiện đồng bộ cơ sở hạ tầng tại nhiều địa phương.
Làm thay đổi diện mạo vùng nông thôn. Tuy nhiên với các xã bãi ngang, xã vùng biển của Nghệ An.
Hiện vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn, bất cập trong quy hoạch cũng như triển khai thực hiện các tiêu chí.
Xã Tiến Thủy là một trong 11 xã ven biển của huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An. Tổng diện tích tự nhiên.
Vào khoảng 390 hectare, nhưng 1/2 trong đó là đồi núi và sông ngòi, mật độ dân cư cao.
Theo quy hoạch xây dựng nông thôn mới, Tiến Thủy có trên 3 km đường trục chính, 8,5 km đường liên thôn.
Tuy nhiên, đến nay toàn xã mới chỉ có 30% đạt tiêu chí.
Theo tự đánh giá, địa phương mới chỉ có 14 tiêu chí có khả năng đạt nhưng chưa trọn vẹn.
Thực tế này cũng đã ảnh hưởng đến quyết tâm của người dân phấn đấu hoàn thành kế hoạch xây dựng nông thôn mới vào năm 2020. 15 tiêu chí đạt được, còn 4 cái tiêu chí thì hơi khó đạt. Thế nhưng mà người dân đó cũng có không chán nản đâu, vì cũng cố gắng khắc phục. Còn theo tiêu chí đó, thì đường rộng của đường cái là phải buộc 6 mét, nhưng mà đường các cái thôn ngõ đi vào là phải trên 3 mét nhưng mà.
Tế ở đây không đạt được. Chúng tôi hiện nay thì đã có nhiều cái biện pháp như là một là gắn với cái chuyển đổi ruộng đất, thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo để các xã bố trí cái quỹ đất để xây dựng các cái công trình công cộng. Thứ hai là với các cái xã quỹ đất hiện nay là đang còn thiếu thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo các xã tiếp tục khảo sát, rà soát để tìm ra những cái vị trí thích hợp để bố trí xây dựng cái cơ sở văn hóa theo cái tiêu chí của nông thôn mới. Tương tự như xã Tiến Thủy, Diễn Ngọc là một trong những xã nghèo vùng biển của huyện Diễn Châu.
Trước xã đã phấn đấu đạt 15 tiêu chí, nhưng đến nay chỉ còn 12 trên 19 tiêu chí nông thôn mới đã và có thể đạt.
Tuy nhiên, những tiêu chí còn lại thì rất khó để triển khai thực hiện.
Với gần 15 nhân khẩu, nhưng diện tích toàn xã chỉ có 340 hectare.
Đến nay, xã mới chỉ làm mới được 3,4 km đường giao thông liên thôn theo đúng tiêu chí với tổng trị giá khoảng 9 tỷ đồng.
Xã cũng đang gặp khó khăn trong xây dựng tiêu chí văn hóa.
Mục tiêu về đích nông thôn mới vào năm 2017 của Diễn Ngọc sẽ khó thành hiện thực.
Khó khăn nhất vẫn là giao thông nông thôn.
Như tôi nói ban đầu đó là cái hiến đất, bởi vì đất của chúng tôi rất là chật và không thể là cái làm được cái đường giao thông nó đảm bảo theo cái chuẩn theo bộ tiêu chí được.
Còn lại về các tiêu chí khác thì chúng tôi sẽ chắc chắn sẽ đạt được trong năm 2017 này.
Tiêu chí về môi trường.
Thực ra thì trong cái khu dân cư thì cái việc là các hệ thống tiêu thoát nước trong sinh hoạt cũng là ở các cái làng nghề nó cũng đang có những cái bất cập.
Thì cái này thì huyện cũng đang cố gắng hết sức để giải pháp là cái xử lý cái hệ thống tiêu thoát nước, đảm bảo cái đời sống, rồi đảm bảo cái môi trường trong cái khu dân cư cho các cái xã ven biển.
Khó khăn và bất cập ở xã Tiến Thủy, huyện Quỳnh Lưu và xã Diễn Ngọc, huyện Diễn Châu cũng là thực trạng chung của nhiều xã vùng biển và bãi ngang.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới hiện nay.
Có thể thấy, ngoài nguyên nhân do việc tuyên truyền, vận động người dân tham gia phong trào chưa thực sự hiệu quả.
Thì các ngành, các cấp cũng cần tính đến việc hỗ trợ xây dựng bộ tiêu chí nông thôn mới cho các địa bàn đặc thù.
Đối với các tiêu chí liên quan đến đầu tư hạ tầng như giao thông nông thôn, trường học, nhà văn hóa, cần đạt mục tiêu lâu dài sẽ đạt chuẩn.